Thưa quý vị, trước những diễn biến phức tạp của dịch Covid-19 đang bùng phát tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cục Hàng không Việt Nam đã có quyết định giảm tần suất các chuyến bay đến Tân Sơn Nhất.
Cục Hàng không Việt Nam vừa có văn bản gửi các hãng hàng không Vietnam Airlines, Vietjet, Pacific Airlines.
Bamboo Airways, Viettravel Airlines, Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam ACV và các cảng vụ hàng không liên quan.
Về việc khai thác các chuyến bay đến cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh.
Cụ thể, trong giai đoạn từ ngày 1 đến ngày 14 tháng 6, các hãng khai thác tối đa 63 chuyến bay khứ hồi đến Tân Sơn Nhất mỗi ngày.
Bên cạnh đó, Cục Hàng không Việt Nam cũng yêu cầu các đơn vị tiếp tục thực hiện nghiêm việc phòng chống lây nhiễm dịch COVID-19.
Trên địa bàn cảng hàng không và trên tàu bay.